Kết thúc giai đoạn 1 xây dựng nông thôn mới năm 2010 năm 2015, bên cạnh các kết quả đạt được vẫn còn tồn tại không ít những khó khăn.
Đó là sự chênh lệch giữa các vùng miền, bệnh chạy theo thành tích tại một số địa phương, đặc biệt là vấn đề nợ đọng xây dựng cơ bản trong nông thôn mới.
Vì vậy, trong giai đoạn 2016-2020, Bộ Tiêu chí Nông thôn mới đã điều chỉnh cho phù hợp.
Đến thời điểm này, sau 3 năm thực hiện đã đạt được kết quả tích cực, xin về đích giai đoạn 2 trước một năm.
Và để giúp quý vị và các bạn hiểu thêm về vấn đề này, phóng viên truyền hình nhân dân đã có cuộc phỏng vấn ông Nguyễn Minh Tiến.
Cục trưởng Chánh Văn phòng Điều phối Nông thôn mới Trung ương. Sau đây là nội dung cuộc phỏng vấn.
xin chào ông ông có đánh giá như thế nào về chương trình nông thôn mới của giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn mười tám
Đặc biệt là đây là cái giai đoạn mà chúng ta có rất nhiều tiêu chí đã được điều chỉnh.
Đến thời điểm này, chúng ta đã có 3.542 số xã đạt chuẩn, chiếm 40.
Và dự kiến khả năng là đến tháng 12 năm 2018 chúng ta có thể đạt từ 42 đến 43%.
Bên cạnh đó thì số huyện được công nhận đạt chuẩn cũng lên con số 55.
Và đối với một số mục tiêu khác từ vấn đề tăng thu nhập cho người dân, tiêu chí bình quân một xã.
Cũng như là giảm số xã dưới 5 tiêu chí thì cơ bản chúng ta đã tiệm cận được mục tiêu của cả giai đoạn.
2016, 2020, ví dụ như là số xã dưới 5 tiêu chí, đến thời điểm này chúng ta đã giảm được xuống 80 xã.
Và khả năng là đến tháng 6 2019 chúng ta sẽ xóa được các xã dưới 5 tiêu chí.
Với những tiến độ kết quả triển khai của nông thôn mới trong 3 năm vừa qua.
Đặc biệt là kết quả đi sâu vào thực chất, nâng cao đời sống của người dân về thu nhập.
Cũng như là các yếu tố thụ hưởng về văn hóa và môi trường.
Thì ban chỉ đạo Trung ương cũng đã xin ý kiến.
Thường trực Chính phủ cho phép kiến nghị với Quốc hội sẽ đẩy nhanh tiến độ triển khai chương trình nông thôn mới.
Để về trước, về đích vào năm 2019, một năm so với nghị quyết 100 của Quốc hội.
Trong giai đoạn tới, chương trình nông thôn mới sẽ được tập trung vào những nội dung nào?
Để chúng ta có thể đạt được mục tiêu là đến năm 2019 là kết thúc giai đoạn 2 của chương trình nông thôn mới.
Ban chỉ đạo sẽ tập trung chỉ đạo vào những nội dung cốt lõi của chương trình.
Thứ nhất đó là vấn đề về phát triển sản xuất, nâng cao thu nhập người dân.
Thông qua việc tổ chức triển khai chương trình OCOP một cách hiệu quả, thiết thực và đi vào chiều sâu.
Cái vấn đề thứ hai mà chúng ta trao đổi đó là tập trung vào vấn đề về môi trường.
Chúng ta làm sao có được những cái mô hình, những cái cơ chế chính sách và đặc biệt là có những cái giải pháp.
Về khoa học công nghệ để từng bước khắc phục từ vấn đề xử lý trước mắt là xử lý chất thải rắn trong sinh hoạt.
Rồi đến vấn đề xử lý chất thải chăn nuôi.
Ban chỉ đạo Trung ương cũng tập trung vào làm sao trong quá trình xây dựng nông thôn mới.
Nó không phá vỡ cái cảnh quan, kết cấu hạ tầng và cái hồn cốt của nông thôn.
Mà nó phải bảo tồn, phát huy những cái giá trị văn hóa của người dân nông thôn.
Qua đó thì chúng ta sẽ đưa văn hóa trở thành một cái nhân tố tích cực trong quá trình phát triển.
Chúng ta bảo tồn văn hóa để duy trì nó và góp phần cho xây dựng nông thôn mới bền vững hơn.
Vâng, xin cảm ơn ông đã dành thời gian tham gia chương trình của Truyền hình Nhân dân.